Trong phiên làm việc chiều nay, Quốc hội đã dành thời gian thảo luận về dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Đa số đại biểu tán thành với việc sửa đổi toàn diện dự thảo luật với mục tiêu hoàn thiện cơ sở hành lang pháp lý chắc chắn bảo vệ môi trường hiện nay.
Qua thảo luận, cho ý kiến về bảo vệ môi trường không khí, đại biểu Đàng Thị Mỹ Hương đề nghị ban soạn thảo cần nghiên cứu, đưa ra các quy định chặt chẽ hơn, bảo đảm công tác kiểm soát, quản lý của nhà nước.
Thực tế cho thấy, ô nhiễm không khí gây nhiều thiệt hại đối với kinh tế, xã hội và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Tại khoản 1 điều này có quy định tổ chức cá nhân có hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ thải khí thải tác động xấu đến môi trường thì phải có trách nhiệm giảm thiểu và xử lý theo quy định của pháp luật.
Quy định này là rất đúng, ai gây ra thì người đó phải có trách nhiệm xử lý.
Tuy nhiên, cần nghiên cứu bổ sung quy định về nguyên tắc chung.
Đối với việc xử lý giảm thiểu thải khí thải tác động xấu đến môi trường. Như thế nào là giảm thiểu? Định mức, định lượng giảm thiểu như thế nào để được xem là đảm bảo không khí không còn tác động xấu đến môi trường?
Trong khi đó, cho ý kiến về việc dành tối thiểu 2% tổng chi ngân sách nhà nước cho việc bảo vệ môi trường, nhiều đại biểu đề nghị cần minh bạch nguồn chi cho bảo vệ môi trường.
Việc trích 2% ngân sách nhà nước cho bảo vệ môi trường cũng cần cân nhắc có đánh giá tác động.
Thừa hay thiếu và trích lại 2% như dự thảo hiện hành là có phù hợp hay không. Trước nhiều vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau, nhiều đại biểu đề nghị Quốc hội thảo luận, xem xét và thông qua luật sửa đổi này tại 3 kỳ họp.